các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khách Việt Nam. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Ban Chỉ huy Công an quận 1 triển khai quyết liệt công tác phòng ngừa, đấu tranh với tệ nạn mại dâm trên địa bàn.
Qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an quận 1 đã phát hiện nhà hàng Vitamin số 21 Thái Lung, phường Bến Nghé, kinh doanh trá hình do các đối tượng người Hàn Quốc điều hành.
Núp bóng dưới dạng kinh doanh dịch vụ ăn uống, karaoke, phục vụ khách nước ngoài, đặc biệt yêu ái khách Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản.
Đi sâu điều tra, thu thập manh mối.
Trinh sát phát hiện cơ sở kinh doanh này có chủ trương cho các nữ tiếp viên đi bán dâm cho khách như một hình thức để cầu khách và tăng doanh thu cho nhà hàng.
Cơ sở kinh doanh này có hàng chục chân dài luôn bật chế độ sẵn sàng đi khách.
Sau khi nhận được báo cáo về tụ điểm kinh doanh trá hình trên, Ban Chỉ huy Công an quận 1 đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Bc 02 tiến hành xác lập chuyên án để đấu tranh, triệt xóa hoạt động mại dâm của nhà hàng Vitamin.
Khoảng 0 giờ rạng sáng ngày 17 tháng 3 năm 2021, các đội nghiệp vụ công an quận 1 phối hợp với công an phường Bến Nghé, Phạm Ngũ Lão đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính các khách sạn Blue Diamond.
Số 6B Thi Sách, phường Bến Nghé, khu căn hộ cao cấp Madison, số 15 Thi Sách, phường Bến Nghé, khách sạn Eden Garden, số 28 trên 12, 14 Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Tại các khách sạn này, công an bắt quả tang 10 nữ tiếp viên đang bán dâm cho 10 khách nam người Hàn Quốc.
Qua đấu tranh, 10 nữ tiếp viên bán dâm đều khai nhận đang làm tiếp viên tại nhà hàng Vitamin và đang đi bán dâm theo sự cho phép của chủ và quản lý của nhà hàng.
Toàn bộ khách mua dâm đều là thực khách đến nhà hàng ăn uống sử dụng dịch vụ.
Cùng thời điểm, trinh sát đội cảnh sát hình sự phối hợp với các đội nghiệp vụ và công an phường Bến Nghé kiểm tra nhà hàng Vitamin, đưa chủ nhà hàng là Hyun Seyun, sinh năm 1983 và Hyun Byung Hwa, sinh năm
1984, cùng các quản lý Yoon Ye-sun, sinh năm 1981.
Kim Tae Ho, sinh năm 1989, đều mang quốc tịch Hàn Quốc và các quản lý tiếp viên nữ gồm Trần Thị Bé Quyên, sinh năm 1979, Nguyễn Thị Dung, sinh năm 1982, cùng trú quận 7, Phạm Thị Diễm Trang, sinh năm 1988, sinh sống tại quận Bình Thạnh, Nguyễn Thị Hồng Hậu, sinh năm 1995, ngụ quận 4, về trụ sở làm rõ.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận Hyun Seyun và Yeon Byung Hwa góp vốn để kinh doanh phục vụ ăn uống cho khách hàng người Hàn Quốc tại nhà hàng Vitamin.
Sau đó, họ thuê Đoàn Thị Mỹ Quyên đứng tên giám đốc, đại diện theo pháp luật, thuê Yoon Ye San, Kim Tae Ho và ba đối tượng nam người Hàn Quốc chưa rõ lai lịch làm quản lý.
Công việc chính của quản lý là liên hệ với khách hàng người Hàn Quốc, nhận đặt phòng, cung cấp các dịch vụ của nhà hàng, tính tiền để khách thanh toán sau khi ăn uống.
Mức thù lao ông chủ trả cho họ là 20 triệu đồng trên một tháng.
Ngoài ra, các đối tượng này còn được hưởng 20% tổng số tiền rượu khách sử dụng khi họ là người nhận đặt phòng và tính tiền.
Cùng với đó, Hyun Jae Sung và Yeon Byung Hwa thuê Trần Thị Bé Quyên, Phạm Thị Diễm Trang, Nguyễn Thị Dung, Nguyễn Thị Hồng Hậu làm quản lý, điều hành tiếp viên nữ đến các phòng để khách có nhu cầu sẽ chọn đi đến bãi đáp.
Các má mì này được trả lương 15 triệu đồng trên một tháng.
Ngoài ra, các má mì này mỗi khi môi giới thành công còn được các quản lý người Hàn Quốc đề nghị khách phải trả thêm cho Quyên, Trang, Dung, Hậu ít nhất là 500.000 đồng trên một phòng.
Ngoài dàn chân dài hấp dẫn thì nhà hàng này còn cung cấp dịch vụ đồ ăn thức uống như rượu, bia, bóng cười, hát karaoke.
Đặc biệt, để mọi hoạt động kinh doanh trá hình được giấu kín, cơ sở kinh doanh này chỉ phục vụ khách nước ngoài, Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản, không nhận khách là người Việt Nam.
Theo đó, khi khách đến nhà hàng Vitamin, quản lý sẽ điều các nữ tiếp viên đến tận tình ngồi rót rượu, uống rượu, nói chuyện với từng khách.
Đặc biệt khi khách có nhu cầu mua vui, Hyun Se-yoon và Yeon Byung-hwa sẽ cho tiếp viên nữ được ra ngoài đi khách.
Chủ trương này được Hyun Se-yoon và Yeon Byung-hwa phổ biến cho các quản lý Hàn Quốc như Yoon Jae-sun và Kim Tae-ho.
Cũng như các má mì như Trần Thị Bé Quyên, Phạm Thị Diễm Trang, Nguyễn Thị Dung, Nguyễn Thị Hồng Hậu biết và thực hiện.
Giá bán dâm được Hyun Seyun và Yeon Byung Hwa quy định là 3,3 triệu đồng khi đi qua đêm và 1,8 triệu đồng trên một lần vui vẻ.
Nhờ dịch vụ kinh doanh trá hình, sẵn sàng phục vụ tới bến khi khách có nhu cầu.
Nên nhà hàng vitamin này thu hút rất đông các nam du khách.
lực lượng trước nào phát hiện phan thị cẩm viên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy cư chú phường bình hưng hòa quận bình tân
Quận 7, cơ quan công an phát hiện 4 cặp nam nữ thực hiện hành vi đi khách. Cụ thể, tại khách sạn Lodion Hotel, lực lượng chức năng phát hiện TTHN, sinh năm 1993, thực hiện hành vi đi khách với KK, quốc tịch Hàn Quốc, sinh năm 1981 và NHV, sinh năm 1994, bán dâm với KM, quốc tịch Hàn Quốc, sinh năm 1988. Tại khách sạn Cozy Nam Hotel, lực lượng chức năng phát hiện Phan Thị Cẩm Viên, sinh năm 1997, cư trú phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, bán dâm với KH, quốc tịch Hàn Quốc, sinh năm 1993 và Trần Thu Ngân, sinh năm 1999, cư trú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Bán dâm với K.I., quốc tịch Hàn Quốc, sinh năm 1984.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện Ngân có ý định phi tang một gói zip bên trong có chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy đá nhưng đã kịp thời ngăn chặn.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố tiếp tục phối hợp với Công an quận 1 kiểm tra nhà hàng Crystal số 103 Bùi Thị Xuân.
Phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, phát hiện nhiều lỗi vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, công an phát hiện tại nhà hàng có 50 đến 100 tiếp viên nữ túc trực để tiếp hàng trăm lượt khách, đặc biệt là khách người nước ngoài.
Cơ quan công an xác định nhà hàng hoạt động từ 11 giờ trưa đến 3-4 giờ sáng ngày hôm sau.
Nhằm thu hút khách để tăng doanh thu, các quản lý nhà hàng cho tiếp viên múa thoát y cùng với khách ngay tại nhà hàng.
Nếu khách có nhu cầu sử dụng chất ma túy, nhân viên sẽ liên hệ mua ma túy cho khách và cùng khách sử dụng chất ma túy.
Đặc biệt, nhà hàng cũng sẵn sàng cho tiếp viên đi khách.
Với hình thức hoạt động trên, nhà hàng đã thu lợi bất chính 300 đến 500 triệu đồng trên một ngày, khoảng 10 tỷ đồng trên một tháng.
Ngoài ra trong nhà hàng luôn có nhiều nam thanh niên trẻ túc trực sẵn sàng phục vụ những khách hàng là nữ giới lớn tuổi múa thoát y kích dục.
Khi có nhu cầu mua bán dâm thì số nhân viên sẽ được đưa qua các địa điểm khách sạn do nhân viên quán chọn để làm điểm đáp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận TTHN, NHV, Phan Thị Cẩm Viên và Trần Thu Ngân là tiếp viên tại nhà hàng Crystal.
Chuyên tiếp khách nước ngoài, người Hàn Quốc, Trung Quốc. Sau đó thỏa thuận mua bán dâm với giá từ 5 triệu đồng trên một lần đến 8 triệu đồng qua đêm.
Ngày 20 tháng 3, Trần Thị Trúc Ly, sinh năm 1984, cư trú phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1 và Đặng Thành Giỏi, sinh năm 1996.
Cư trú phường 14, quận 10, quản lý tiếp viên tại nhà hàng Crystal, phân công 4 tiếp viên nói trên đến tiếp bia, vui chơi.
Đồng thời môi giới cho 4 tiếp viên bán dâm với 4 khách Hàn Quốc. Mỗi lần tiếp viên bán dâm với khách với giá 5 triệu đồng trên một lần mua bán dâm.
Quản lý sẽ được hưởng 500.000 đồng, hoặc bán dâm qua đêm với giá 8 triệu đồng, quản lý sẽ được hưởng 1 triệu đồng.
Ngoài số tiền sau khi bán dâm cho khách được tiếp viên cho, Ly và Giỏi còn được hưởng từ 10 đến 15% trên tổng hóa đơn đặt.
Bàn. Đối với gói ma túy mà Trần Thu Ngân dự định phi tang, qua làm việc, Ngân và Viên khai nhận Ngân nhờ Viên mua ma túy để sử dụng.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra truy xét để làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.